Đã có hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ của năm đồn biên phòng, bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước.
Đóng chân trên địa bàn huyện biên giới Bù Đốp đã chủ động tham gia giúp nhân dân thu hoạch hồ tiêu.
Hộ gia đình bà Nguyễn Thị Sen ở ấp 4, xã Hưng Phước, huyện Bù Đốp có hơn 1.000 trụ tiêu đang chín rộ.
Nhưng không tìm được nhân công để thuê. Do nhà chỉ có hai ông bà nên dù rất cố gắng.
Nhưng mỗi ngày cũng chỉ thu hái được vài chục trụ.
Biết được hoàn cảnh nên hai hôm nay, lực lượng cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Hoang Diệu đã tới để giúp ông bà.
Năm nay cái khó khăn là công không có, cho nên đến nay là thu cũng chưa có xong. Thì hôm nay cũng được sự quan tâm của.
Bên là chỉ huy của đồn cửa khẩu Hoàng Diệu thì có hỗ trợ cho các công để hái là mấy ngày nay này thì là cũng gần xong, thì cũng tháo gỡ được những cái khó khăn của gia đình, là thu cũng gần xong thì để cho nó tiêu, chứ không thì tiêu nó chín nhiều quá nó rụng đen á thì cái sản lượng.
Hiện đang bước vào cao điểm của mùa khô, thời tiết ở Bình Phước khô hanh và nắng nóng.
Mặc dù vậy, cán bộ chiến sĩ của các đồn biên phòng vẫn đang tích cực giúp bà con thu hái tiêu.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại do tình trạng tiêu bị tín dụng.
Qua cái nắm tình hình trong cái thời gian vừa qua.
Thì giá tiêu xuống giảm, trong khi đó thì nhân dân cái nhân công lại hạn chế.
Nên đơn vị đã chỉ đạo tăng cường cán bộ chiến sĩ ra giúp dân thu hoạch tiêu.
Chúng tôi xác định đây là một nhiệm vụ quan trọng để giúp dân khắc phục những cái khó khăn.
Trong khi giá tiêu xuống, đồng thời cũng tăng cường cái mối quan hệ đoàn kết gắn bó quân dân.
Trong tuần qua, các cán bộ lực lượng biên phòng đã giúp nhân dân trên địa bàn huyện biên giới Bù Đốp.
Thu hoạch hơn 50 hectare diện tích hồ tiêu.
Được biết, hoạt động thắm tình quân dân này hiện vẫn đang tiếp tục diễn ra cho đến hết mùa vụ.